Ngày 28 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết sức khỏe của bệnh nhân 25 tuổi, quê ở Yên Định, Thanh Hóa đã cơ bản ổn định, chỉ sốt nhẹ 37,5 độ C.
Những biểu hiện khác như là ho, sốt cao và khó thở đã không còn.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đã kiểm tra xem có bội nhiễm các vi khuẩn khác hay không và kết quả cho thấy các xét nghiệm không có gì bất thường.
Tuy nhiên do yếu tố dịch tễ, bệnh nhân đã đi qua vùng dịch ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Nên từ khi tiếp nhận bệnh nhân vào ngày 24 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đã áp dụng các biện pháp cách ly an toàn tại khoa nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa và chăm sóc đúng theo quy trình phác đồ của Bộ Y tế, đồng thời tiến hành phòng hộ cho nhân viên y tế, giám sát đối với những người có tiếp xúc với bệnh nhân.